Thưa quý vị, thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thanh Sơn, chú tỉnh Long An.
Về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Sơn là đối tượng đã bắt cóc bé gái 3 tuổi và đòi tiền chuộc 2 tỷ đồng gây xôn xao dư luận.
Vào chiều ngày 2 tháng 10, đối tượng Sơn đã bắt cóc cháu bé 3 tuổi đòi gia đình cháu đưa tiền chuộc là 2 tỷ đồng.
Do lo sợ đối tượng sát hại cháu bé nên gia đình đã chuyển cho đối tượng số tiền là 1 tỷ đồng.
Sau đó đối tượng đã gửi cháu bé tại một khách sạn ở phường An Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau 5 tiếng đồng hồ khẩn trương truy xét, đến 21 h 30 phút cùng ngày.
Các tổ công tác đã phát hiện và vây bắt đối tượng Sơn, kịp thời giải cứu cho bé an toàn.
Sở Tư pháp tỉnh Lâm Đồng đề nghị các tổ chức hành nghề công chứng trên địa bàn.
Tạm dừng giao dịch tài sản của 12 cá nhân.
Và một công ty có liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư thương mại bất động sản Nhật Nam, phường Bến Nghé, quận 1, tp Hcm.
Trước đó, Sở Tư pháp tỉnh Lâm Đồng đã nhận được văn bản của cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội.
Về việc đề nghị tạm dừng giao dịch các tài sản của 12 cá nhân.
Và công ty cổ phần đầu tư Nam Nhật Khang có trụ sở tại phường Bến Nghé, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Người đại diện theo pháp luật là ông Phạm Khánh Phương.
Để phục vụ công tác điều tra xác minh vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư bất động sản Nhật Nam.
Vụ án này đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội ra quyết định khởi tố vào ngày 30 tháng 8.
Sau 32 năm lẩn trốn ở khắp các tỉnh thành phố phía Nam về tội phá hủy công trình phương tiện quan trọng về an ninh quốc gia.
Đối tượng Nguyễn Văn Liêm đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ.
Trong khoảng thời gian cuối năm 1990, đầu năm 1991, Liêm cùng với 5 đối tượng khác đã gây ra hơn 10 vụ trộm cắp dây cáp điện trên địa bàn huyện Đông Sơn và các vùng lân cận.
Sau khi vụ án xảy ra, Liêm bị bắt giữ và sau đó lợi dụng sự sơ hở của cán bộ trại giam, Liêm đã bỏ trốn khỏi nơi giam giữ.
Trong quá trình lẩn trốn, Liêm đã thay tên đổi họ thành Nguyễn Quang Sơn và cắt đứt mọi liên lạc với người thân.
Sau 32 năm lẩn trốn, lực lượng công an đã bắt giữ được Liêm khi đang lẩn trốn tại tỉnh Khánh Hòa.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thế Thái.
Sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại tổ 1, phố Hồ, thị trấn Hồ, thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm trên trước mép trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đông Anh, Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Đình Trường, sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Dương, xã Kim Lũ, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Lăng Đình Hoàng, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại khu 9, xã Trí Tiên, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.